Với những thiệt hại nặng nề về người và hạ tầng, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa đang cần sự hỗ trợ từ các nguồn lực để có thể khắc phục được hậu quả sau mưa lũ.
Trong chuyến công tác mới đây tại xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã gặp gỡ, động viên bà con nỗ lực vượt qua khó khăn, đồng thời khẳng định Trung ương và tỉnh Thanh Hóa luôn ở bên và hỗ trợ bà con.